Thưa quý vị, một vụ án mạng thương tâm vừa xảy ra tại thôn Đan Trung, xã Thạch Long, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, gây xôn xao dư luận.
Nạn nhân là bé Trần Linh Chi mới 2,5 tháng tuổi, nhưng đáng buồn và đau lòng hơn, đối tượng gây án không ai khác lại chính là mẹ đẻ của bé Chi.
Vào hồi 18 giờ ngày 2 tháng 11, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc cháu Trần Linh Chi, con anh Trần Xuân Đông, sinh năm 1971 và chị Nguyễn Thị Quỳnh Nga, sinh năm 1975, trú tại thôn Đan Trung, xã Thạch Long, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, bị mất tích.
Công an xã Thạch Long và công an huyện Thạch Hà đã triển khai lực lượng điều tra xác minh.
Đến 20 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện thi thể cháu bé nổi trên giếng làng của thôn.
cách nhà anh Đông khoảng 150 mét. Khi tôi đứng bên ngoài cửa giếng thì tôi cầm đèn là phá xung quanh cái vùng ngoài của cái giếng, tôi phá bên này phát hang thì không thấy gì cả. Thì đến khi tôi vượt cái đèn này để quay trở ra thì lại thoáng, tôi nhìn theo cái đèn đen thấy thoáng ở dưới cái giếng là có một cái.
Giống như con búp bê. Để tôi nhìn sao này con búp bê lại có cái gì mà cái đầu hơi to thế này. Thì tôi mới bước quay trở lại thế này, tôi mới dọi thẳng xuống, tôi nhìn thấy cái đầu của cháu bé, cái áo nó màu hơi trắng. Ngay sau khi phát hiện thi thể cháu bé, các lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Viện Kiểm
đến hai mươi h cùng ngày lực lượng chức năng phát hiện thi thể cháu bé nổi trên giếng làng của thôn
Nên Nga đã nảy sinh ý định sát hại cháu bé. Khi mang bầu thì cũng vì khó khăn mà không muốn sinh cháu bé, nhưng mà mình không thể bỏ được thì đến khi sinh cháu bé ra thì.
nên nga đã nể sinh ý định sát hại cháu bé
Tuy nhiên sau khi trở về nhà, Nga đã hô hoán là con bị bắt cóc, gây hoang mang trong dư luận.
Sự vào cuộc kịp thời của lực lượng công an làm rõ sự thật đã trấn an dư luận.
Ngay trong chiều qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Thị Quỳnh Nga về tội giết người.
Về cái nguyên nhân ban đầu thì xác định là mẹ của cháu bé.
Là do cái quẩn bách, túng quẫn trong cái cuộc sống, có những cái suy nghĩ tiêu cực.
Thì đây cũng là một cái bài học cảnh tỉnh đối với các cái gia đình mà có con nhỏ.
Có cái đời sống vợ chồng còn có những cái khó khăn về vật chất.
Nhưng mà không có sự đồng thuận, không có sự chia sẻ.
Dẫn đến cái bức xúc, cái nảy sinh cái bức xúc thì dễ dẫn đến cái hành vi vi phạm pháp luật.